Qua 2 năm hoạt động, đường sách Nguyễn Văn Bình, quận 1 thành phố Hồ Chí Minh đã thu hút khoảng 3,9 triệu lượt khách quan tâm.
Qua đó tạo dựng không gian văn hóa độc đáo tại trung tâm thành phố.
Tới đây, thành phố Hồ Chí Minh dự kiến sẽ mở rộng mô hình đường sách ra 24 quận huyện trên địa bàn.
Theo đó, trước mắt thành phố sẽ phát triển đường sách theo cụm.
Ở hướng Nam sẽ có đường sách Nguyễn Đổng Chi, quận 7.
Hướng đông có đường sách khu vực trường Đại học Sư phạm Kỹ thuật Thành phố Hồ Chí Minh, quận Thủ Đức.
Hướng Tây có đường sách Phạm Huy Thông, quận Gò Vấp.
Hướng Bắc đang lựa chọn địa điểm bố trí đường sách tại quận Tân Phú.
Và quận 5 sẽ hình thành công viên sách tại công viên Âu Lạc.
Kế hoạch mở rộng đường sắt ra các quận huyện được triển khai từ nay đến năm 2025.
Thống kê của Sở Thông tin Truyền thông Thành phố Hồ Chí Minh cho thấy, qua 2 năm hoạt động,
Đường sách Nguyễn Văn Bình đã phát hành đến tay độc giả hơn 800.000 bản sách.
Qua đó mang về doanh thu gần 67 tỷ đồng.
riêng năm hai nghìn mười bảy đạt năm mươi tỷ đồng